Cuối năm là thời điểm tình hình buôn lậu diễn ra hết sức phức tạp.
Thông tin từ Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết, đơn vị vừa đấu tranh triệt phá thành công đường dây tội phạm có tổ chức buôn lậu bằng hình thức vận chuyển hàng hóa quá cảnh.
Từ sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh qua cửa khẩu Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh xuất sang Campuchia.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp với các lực lượng chức năng kiểm tra địa điểm số 20 đường Cộng Hòa, phường 12, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt quả tang lô hàng hóa quá cảnh gồm các mặt hàng điện tử, quần áo, đồ gia dụng có giá trị khoảng 20 tỷ đồng đang được các đối tượng tháo niêm phong trái phép.
Lẽ ra sau khi quá cảnh tại sân bay Tân Sơn Nhất, lô hàng được đưa đi tỉnh Tây Ninh để sang Campuchia.
Tuy nhiên, các đối tượng trên đã đưa hàng về kho, tháo niêm phong hải quan để tiêu thụ trong nội địa.
Sau đó thay hàng hóa khác có giá trị thấp hoặc quá hạn sử dụng rồi gắn lại niêm phong trở lên Tây Ninh để làm thủ tục xuất khẩu.
Hợp thức hóa cho tờ khai hải quan hàng quá cảnh đã mở là dầu gội đầu, sữa tắm, rượu vang.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bắt giữ 4 đối tượng và tiếp tục mở rộng điều tra đường dây buôn lậu này.